Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua sau công bố điều chỉnh tỷ giá trung tâm của Ngân hàng Nhà nước vào đầu tuần, tỷ giá đồng đô la Mỹ tại thị trường trong nước tuần qua đã ghi nhận nhiều biến động. Tại thị trường trong nước ngày cuối tuần ngày 27.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Ngày 24 tháng 7, tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại đã đồng loạt thiết lập đỉnh mới.
Ngay buổi sáng, các ngân hàng đã thường xuyên thay đổi tỷ giá niêm yết để phù hợp với cung cầu của thị trường.
Vietcombank và Vietinbank cùng niêm yết tỷ giá bằng nhau ở mức 23.220 đồng đến 23.300 đồng một đô la Mỹ mua vào bán ra.
So với cuối tuần trước, tỷ giá đã tăng trên dưới 200 đồng một đô la Mỹ.
So với trước Tết, tỷ giá đồng đô la Mỹ trong hệ thống ngân hàng tăng 460 đến 500.
Đồng ở cả hai chiều mua vào và bán ra.
Theo đánh giá của các chuyên gia, việc tăng giá đô la Mỹ hoàn toàn phù hợp với tình hình đồng ngoại tệ các nước bị giảm giá.
Và vẫn nằm trong biên độ dự kiến của năm nay, tăng 1 hai.
Vẫn giữ được đà tăng trưởng so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Nhưng sản lượng tiêu thụ xi măng trong tháng 7 tại thị trường nội địa đã giảm nhẹ so với tháng trước đó.
Tuy nhiên, lượng sản phẩm xi măng xuất khẩu vẫn đạt kết quả ấn tượng.
Khi mới chỉ trong 7 tháng đã gần cán đích kế hoạch xuất khẩu của cả năm.
Vụ vật liệu xây dựng Bộ Xây dựng cho biết, sản phẩm xi măng tiêu thụ trong tháng 7 năm 2018 ước đạt khoảng 7,92 triệu tấn.
Tiêu thụ sản phẩm xi măng vẫn giữ được đà tăng trưởng khi tăng tới 20% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong khi đó, xuất khẩu sản phẩm xi măng vẫn giữ được đà tăng trưởng mạnh.
Khi trong tháng này đã xuất khẩu được 2,1 triệu tấn sản phẩm xi măng.
Tính chung trong 7 tháng năm 2018, lượng sản phẩm xi măng xuất khẩu ước đạt 17,84 triệu tấn.
Tăng 55% so với cùng kỳ và gần cán đích kế hoạch xuất khẩu sản phẩm xi măng của cả năm 2018.
Với mục tiêu xuất khẩu từ 18 đến 19 triệu tấn.
Theo số liệu của vụ vật liệu xây dựng, trong 7 tháng năm 2018.
Tiêu thụ sản phẩm xi măng ở cả thị trường nội địa và xuất khẩu ước đạt khoảng 58,28 triệu tấn.
Bằng 69% kế hoạch của cả năm với mục tiêu đặt ra tiêu thụ từ 83 đến.
tiêu thụ sản phẩm xi măng ở cả thị trường nội địa và xuất khẩu ước đạt khoảng năm mươi tám hai mươi tám triệu tấn
Tìm giải pháp hiệu quả cho phát triển nông nghiệp, đặc biệt là mở đường cho doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Đầu tư nhiều hơn nữa vào lĩnh vực này.
Tại Đà Lạt, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Văn phòng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức hội nghị toàn quốc thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến hết quý 2 năm 2018.
Ước tính cả nước có khoảng 49.600 doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Chiếm 8% tổng số doanh nghiệp trên cả nước.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp chủ yếu ở quy mô nhỏ và siêu nhỏ.
Chiếm 92,35%, doanh nghiệp có quy mô lớn với 5,59% và doanh nghiệp có quy mô vừa chiếm 2,.
Do đầu tư vào lĩnh vực này phụ thuộc nhiều vào yếu tố thời tiết, rủi ro cao.
Với khó khăn này, hội nghị toàn quốc thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Sẽ hướng tới 5 mục tiêu lớn, thể hiện sự quan tâm, chỉ.
Sâu sắc đối với lĩnh vực nông nghiệp Việt Nam, lĩnh vực còn nhiều dư địa phát triển.
Truyền tải những điểm mới của Nghị định 57/2018 về cơ chế chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Cộng đồng doanh nghiệp, lắng nghe ý kiến của doanh nghiệp, chuyên gia, hiệp hội về những khó khăn.
Vướng mắc, những kiến nghị đối với chính phủ, trả lời, đối thoại giữa các bộ trưởng.
Thành viên chính phủ với các doanh nghiệp, hiệp hội, chuyên gia.
Thủ tướng sẽ trực tiếp chỉ đạo tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc của doanh nghiệp.
Và đề ra hành động của chính phủ thông qua một nghị quyết của chính phủ nhằm thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Thưa quý vị, vấn đề sử dụng phân bón và thuốc bảo vệ thực vật hiệu quả.
Đang là vấn đề bức thiết được đặc biệt quan tâm khi nước ta đang trong quá trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng bền vững.
Tại hội nghị phân bón và thuốc bảo vệ thực vật, các đại biểu khẳng định.
Nhu cầu sử dụng phân bón và thuốc bảo vệ thực vật cho nông nghiệp ở nước ta rất lớn.
Mỗi năm nhu cầu sử dụng khoảng 11 triệu tấn phân bón các loại, trong đó phân bón vô cơ chiếm khoảng 90% nhu cầu.
Thuốc bảo vệ thực vật mỗi năm sử dụng trung bình 100.000 tấn.
Trong khi đó, hiệu quả sử dụng chỉ đạt trung bình từ 45.
Ngành phân bón và thuốc bảo vệ thực vật đang có sự mất cân đối nghiêm trọng.
Trong số 4.000 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật, chỉ có 19% là thuốc sinh học, còn lại là thuốc hóa học.
Phân bón vô cơ chiếm khoảng 90 tổng nhu cầu hàng năm.
Tuy nhiên, việc lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật hóa học và phân bón vô cơ vẫn đang diễn ra ở nhiều địa phương.
Hiện nay thị trường phân bón và thuốc bảo vệ thực vật còn phức tạp.
Hàng giả, kém chất lượng, bao bì nhãn mác mập mờ đang làm méo mó thị trường.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động sản xuất nông nghiệp của người dân và tình hình hoạt động của doanh nghiệp.
Nhằm kết nối giới golfer và phát triển mạnh mẽ hơn nữa phong trào chơi golf của cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như mang ý nghĩa nhân văn cao cả khi kết nối các hoạt động của cộng đồng.
Trong tuần giải vô địch các câu lạc bộ golf Hà Nội lần thứ hai, GFS Cup đã được tổ chức tại sân golf Long Biên, Hà Nội.
Tập đoàn GFS là nhà tài trợ xứng danh cho sự kiện này.
Câu lạc bộ golf với 408 golfer chính thức đến từ các câu lạc bộ trên địa bàn Hà Nội đã cùng nhau tranh tài để giành cúp vô địch danh giá.
Trong đó 12 thành viên là đại diện của mỗi đội là các golfer nghiệp dư được tuyển chọn kỹ lưỡng đến từ Việt Nam và nước ngoài.
Giải vô địch các câu lạc bộ golf Hà Nội lần thứ hai được chia làm 4 bảng ABCD và tổ chức theo thể thức đồng đội.
Cụ thể về công tác thi đấu, mỗi đội sẽ cử ra 12 golfer chính thức và 4 golfer dự bị.
Kết quả thi đấu của các câu lạc bộ là điểm tổng hợp của 12 thành viên.
Các thành viên sẽ thi đấu theo thể thức đấu gậy trực tiếp, tính điểm net dựa trên handicap đã đăng ký.
Sau 2 ngày tranh tài, câu lạc bộ golf GL 9295 đã trở thành nhà tân vô địch của giải đấu với tổng điểm cắt dương 25.
Cùng có tổng điểm cắt dương 25 nhưng với tổng gross kém hơn, nên câu lạc bộ golf Vinaconex đã giành ngôi á quân của giải.
Câu lạc bộ Golf Style giành hạng ba chung cuộc với tổng điểm cắt dương 28.
Đặc biệt, golfer Ngô Văn Dũng của câu lạc bộ golf Coninco đã ghi tên mình vào danh sách Hole in One của giải.
Bằng một cú đánh tại hố số 6A ở khoảng cách lên đến hơn 174 mét.
Hole in one là thành tích mà mọi golfer cả sự nghiệp chỉ mong một lần có được.
Bởi ở khoảng cách cả trăm mét chưa đến tính sức gió.
Thì những golfer hàng đầu cũng phải cần có rất nhiều may mắn mới có thể ghi điểm chỉ với một gậy duy nhất.
Với điểm hole in one này, golfer Ngô Văn Dũng đã nhận được một giải thưởng là một căn hộ.
Thuộc dự án Five Star Garden Kim Giang.
Trị giá hơn 3,1 tỷ đồng do tập đoàn GFS, nhà tài trợ xứng danh trao tặng. Trước khi đánh quả bóng Hole in One thì tôi nghĩ là nếu mà mình được vào ấy thì mình là người may mắn, và khi tôi vào thì tôi cảm thấy tôi rất là may mắn đã được cái giải Hole in One. Giải gôn năm nay đã có gôn thủ đạt được Hole in One là giải.
Đó là giải thưởng một căn hộ chung cư Five Star Garden trị giá 3,1 tỷ đồng Việt Nam.
Đây là một cái dự án đem đến cho cộng đồng những cái thỏa mãn rất cao về các mặt sinh hoạt, đời sống.
Mặc dù cái giá chưa phải là thật cao nhưng cái tiện ích của nó có thể nói là rất là hài lòng với khách hàng.
Và hơn thế nữa, gôn thủ.
Gặp may mắn như vậy cũng đã có những cam kết sẽ trích một phần cho quỹ từ thiện.
Và đây là một cái tri ân của giải đối với cộng đồng.
Căn hộ mà tập đoàn GFS dành tặng riêng cho anh Dũng nằm trong dự án Five Star Garden.
Tọa lạc tại số 2 Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đây là tổ hợp công trình đa chức năng được xây dựng trên tổng diện tích gần 13 m hai.
Công trình gồm hai tòa tháp 33 tầng.
Mỗi tòa tháp bao gồm hai nguyên đơn hài hòa.
Được thiết kế theo phong cách hiện đại với không gian mở, hành lang rộng thoáng.
Các công trình kỹ thuật riêng nhằm phục vụ tốt nhất cho cuộc sống của cư dân.
Thuận lợi cho quản lý vận hành và an ninh.
Không chỉ là một hoạt động tôn vinh.
Bộ môn golf, môn thể thao của sự khéo léo, hào sảng và văn minh cùng các câu lạc bộ.
Giải vô địch các câu lạc bộ golf Hà Nội lần thứ hai GFS Cup.
Còn là nơi thể hiện sự quan tâm và trách nhiệm xã hội của nhà tài trợ và các golfer.
Top 10 câu lạc bộ trong giải đấu sẽ được chọn để tham gia thi đấu.
Tại giải vô địch các câu lạc bộ toàn quốc được diễn ra vào tháng 10.
Đội vô địch sẽ được ban tổ chức đài thọ toàn bộ chi phí thi đấu trong giải tới.
Thưa quý vị, mới đây GLL Việt Nam đã phát hành báo cáo đánh giá về công nghiệp Việt Nam.
Báo cáo cung cấp một cái nhìn tổng quan về thị trường bất động sản công nghiệp Việt Nam trong thời gian tới.
Đánh giá cao tiềm năng của thị trường này tại Việt Nam.
GLL cho rằng Việt Nam sẽ trở thành trung tâm công nghiệp mới của Đông Nam Á.
Từ năm 1986, Việt Nam mới chỉ có khoảng
Hectare đất dành riêng cho các khu công nghiệp.
Đến năm 2018, Việt Nam đã có 80.000 hectare đất công nghiệp.
Sự tăng trưởng mạnh mẽ này có được là nhờ sự phát triển của ngành xuất khẩu.
Những hiệp định thương mại mà Việt Nam tham gia, tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ.
Những yếu tố này đã góp phần thu hút một lượng vốn đầu tư đáng kể từ các tập đoàn nước ngoài.
Điển hình như Samsung đã công bố đầu tư hơn 17 tỷ đô la vào Việt Nam.
Những cái lợi thế của Việt Nam khiến cho mình hoàn toàn trở thành là.
Một trong những cái điểm phát triển bất động sản công nghiệp hàng đầu của khu vực Đông Nam Á.
Đầu tiên phải nói tới là cái vị trí.
Thì Việt Nam của mình, cái vị trí của Việt Nam của mình nó rất là thuận lợi trong cái việc phục vụ cho sản xuất và xuất nhập khẩu. So that makes it.
Easier for foreigners to invest.
Chúng tôi là nhà phát triển bất động sản cho thuê, dưới góc độ là chủ đầu tư.
Sẽ thực hiện sứ mệnh nâng tầm phát triển bất động sản công nghiệp tại Việt Nam.
Bằng việc thúc đẩy sự tăng trưởng của quốc gia.
Trong chuỗi cung ứng toàn cầu, chúng tôi kỳ vọng BW Industries sẽ trở thành.
Nhà vận hành công nghiệp và kho vận hàng đầu cho sự phát triển.
Của các lĩnh vực như sản xuất và thương mại điện tử.
Bên cạnh các yếu tố thuận lợi từ vị trí địa lý đến chiến lược.
Nhiều chuyên gia cho rằng thị trường logistics sẽ phát triển nổi bật.
Trong vòng 5 tới 10 năm nữa.
Sự tăng trưởng của tầng lớp trung lưu với thu nhập tăng khá.
Và sự lan tỏa mạnh mẽ của thương mại điện tử sẽ xung lực, nguồn cầu mạnh.
Thúc đẩy thị trường logistics phát triển.
Một yếu tố khác phải kể đến đó là cơ sở hạ tầng được chú trọng đầu tư.
Theo Ngân hàng Phát triển châu Á, 5,8 GDP của Việt Nam.
Được chi cho việc phát triển cơ sở hạ tầng.
Đây là mức chi phí cao nhất khu vực Đông Nam Á.
Để có thể chuyển dịch lên một nấc thang mới trong chu kỳ phát triển khu công nghiệp.
Thu hút và cạnh tranh hơn so với các nước trong khu vực.
Việt Nam cần tiếp tục đầu tư mạnh vào phát triển cơ sở hạ tầng.
Bao gồm hệ thống đường cao tốc, các cảng biển nước sâu.
Nâng cao chất lượng hệ thống điện, nước, bao gồm cả hệ thống tái tạo năng lượng.
Một trong những thách thức lớn nhất của Việt Nam trong vài năm tới.
Đó chính là việc làm sao có thể thích nghi nhanh chóng.
Và nắm bắt được những thay đổi do công nghệ và tự động hóa do công nghiệp 4.0 mang lại.
Với kỳ vọng thúc đẩy Việt Nam trở thành trung tâm công nghiệp mới tại Đông Nam Á.
Và cũng tương tự như quá trình phát triển ở các nước trong khu vực.
GLL đánh giá rằng thị trường công nghiệp Việt Nam sẽ sớm chuyển mình.
Và phát triển lên một tầm cao mới.
Việt Nam sẽ chuyển dịch từ một thị trường sử dụng nhiều lao động.
Sang thị trường phát triển tập trung nhiều vốn.
Vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này. Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email phòng.
sang thị trường phát triển tập trung nhiều vốn
việt nam sẽ chuyển dịch từ một thị trường sử dụng nhiều lao động
sang thị trường phát triển tập trung nhiều vốn
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc youtube.com.vn.